Thưa quý vị, mới đây trường Đại học Tây Nguyên ra thông báo cảnh báo 1.041 sinh viên đã và đang đứng trước nguy cơ bị thôi học trong năm học này.
Trong số đó đã có hơn 400 sinh viên chính thức bị thôi học.
Lý do mà nhà trường đưa ra là do phần lớn sinh viên tự ý bỏ học hoặc có điểm trung bình chung không đạt yêu cầu.
Đây là lần đầu tiên một trường đại học ra thông báo cảnh báo với một số lượng lớn sinh viên như vậy.
Đây phải chăng là do ý thức kỷ luật của một số bộ phận sinh viên hay là do chất lượng đào tạo đại học của chúng ta đang có vấn đề?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bối cảnh tuyển sinh khó khăn đến mức khan hiếm nguồn tuyển, thời gian qua, nhiều trường đại học cao đẳng buộc phải vơ bèo gạt tép.
Thế nhưng mới đây, trường Đại học Tây Nguyên đã phải quyết định cảnh cáo hơn 1.000 sinh viên đứng trước nguy cơ bị thôi học.
Trong đó có hơn 400 sinh viên chính thức đã bị dừng học do không đáp ứng được yêu cầu đào tạo của nhà trường.
Đứng trước việc sẽ phải đuổi học hơn 1.000 sinh viên, tức là tương đương với một cái phần lớn của một khóa tuyển sinh.
Thì đấy là một cái điều rất đáng buồn và là một cái việc nếu phải làm thì chắc chắn cũng đã dựa trên những cái cân nhắc tính toán và bàn bạc rất cẩn thận.
Thì mới có thể đưa ra cái quyết định như thế. Và đó là cái việc bất đắc dĩ.
Câu chuyện của trường Đại học Tây Nguyên không phải là trường hợp đầu tiên.
và dựa trên những trường hợp đầu tiên của trường đại học tây nguyên
Rất nhiều trường đại học cũng buộc phải quyết định cho thôi học hàng trăm sinh viên mỗi năm.
Vì không đáp ứng được yêu cầu đào tạo của các trường.
Đặc biệt khi sinh viên không ý thức được việc tự học, tích lũy kiến thức.
Ngoài ra, việc định hướng nghề nghiệp của sinh viên khi chọn nghề còn nhiều bất cập.
Trong quá trình học, các em nhận thấy chưa phù hợp nên tự ý nghỉ học.
Theo kinh nghiệm của chúng tôi là do cái quy mô tuyển ban đầu, nguồn tuyển ban đầu.
Và đặc biệt là công tác tiếp cận sinh viên ngay từ những năm học đầu tiên.
Đặc biệt trong đó là phải chú ý tới cái công tác là công khai cái chương trình đào tạo.
Để sinh viên được chủ động tiếp cận ngay từ ban đầu.
Trong quá trình đào tạo thì mình lại lơi lỏng nó ra, cho nên dẫn đến sinh viên có cái ý thức đó.
Chứ còn nếu mà chúng ta làm tốt công tác giáo dục hướng nghiệp cho học sinh.
Và họ hiểu rằng là cái năng lực của họ.
Như thế nào. Chẳng hạn nếu họ xứng đáng được theo học bậc đại học thì họ theo đại học.
Họ chỉ có khả năng là đi học được cái bậc nghề thì là họ đi học nghề và người ta ra đời.
Cho nên cái này là tôi cho là cái lỗi nó là cả một cái hệ thống của giáo dục.
Câu chuyện này thêm một lần nữa báo động về ý thức học tập của sinh viên.
Cũng như chất lượng đào tạo giáo dục đại học Việt Nam.
Nếu bản thân sinh viên không chuẩn bị hành trang cũng như đặt mục tiêu cho việc học đại học.
Mà chỉ coi tấm bằng đại học là bước đệm để tiến thân.
Thì việc sàng lọc sinh viên trong quá trình đào tạo là giải pháp cần thiết của các trường đại học.
Thế nhưng, để sinh viên hứng thú với việc học tập tại giảng đường đại học.
Nhiều chuyên gia cho rằng, phương pháp đào tạo của mỗi trường chính là yếu tố quan trọng thu hút sinh viên.
Chỉ khi giáo dục đại học Việt Nam thực hiện tốt mối quan hệ này.
Lúc đó mới hy vọng về chất lượng nguồn nhân lực.